Hiện có hơn 60% doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư tại Việt Nam, có kế hoạch mở rộng kinh doanh và tiếp tục coi Việt Nam là điểm đầu tư quan trọng.
Bởi phần lớn các doanh nghiệp Nhật Bản làm ăn tại Việt Nam đều có lãi.
Đây là công bố của Tổ chức Xúc tiến Thương mại Nhật Bản JETRO dựa trên kết quả khảo sát về thực trạng sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam.
Việt Nam đang đứng thứ tư trong số 15 quốc gia được cho là có tình hình chính trị xã hội ổn định.
Có 88% doanh nghiệp cho rằng lý do chính để mở rộng kinh doanh tại Việt Nam là tăng doanh thu.
Trong ngành công nghiệp phi chế tạo, còn 63% số doanh nghiệp cho rằng lý do chính là khả năng tăng trưởng và tiềm năng cao.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn tiếp tục xếp cuối trong số 15 quốc gia có rào cản về ngôn ngữ.
Bên cạnh đó, chi phí nhân công tăng cao mà chất lượng lại không cao.
Đây là một trong những rủi ro đối với các doanh nghiệp Nhật Bản khi đầu tư tại Việt Nam.

Có dịp trao đổi với một số doanh nghiệp của Nhật Bản đang đầu tư tại một số tỉnh lân cận ở Hà Nội.
Họ đều nói rằng so với trước đây, vấn đề bảo đảm về nhân công, bảo đảm được tuyển dụng lao động thì càng ngày càng trở nên khó khăn hơn.
Và để bảo đảm được tuyển dụng vào thì cũng phải bảo đảm các vấn đề liên quan đến chi phí nhân công, tiền lương, tăng lương.
Đây cũng là một trong những rủi ro mà các doanh nghiệp Nhật Bản đang gặp phải.
Hiện có hơn 2.000 doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam.
Các doanh nghiệp này chủ yếu là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Các doanh nghiệp đều đánh giá.
Hiện chính phủ Việt Nam đã đưa ra nhiều chính sách hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, có đến 50% doanh nghiệp nhìn nhận hệ thống pháp luật chưa hoàn thiện, ngay cả việc vận dụng pháp luật cũng không rõ ràng.
Bên cạnh đó, thủ tục hành chính phức tạp dẫn đến nhiều doanh nghiệp vẫn e ngại khi đầu tư vào Việt Nam.
Có khoảng 50% doanh nghiệp nhận định hệ thống pháp luật chưa được hoàn thiện.
Và việc vận dụng pháp luật vẫn chưa được rõ ràng.
Có 40% doanh nghiệp chỉ ra việc thủ tục hành chính phức tạp, cơ chế thủ tục hành chính cũng thiếu thông thoáng.
Đây là những vấn đề và rủi ro đối với các doanh nghiệp muốn đầu tư vào đây.
Tôi nghĩ những vấn đề này đòi hỏi chúng ta phải có sự nỗ lực hơn nữa để giải quyết các vấn đề đặt ra hiện nay.
Thông qua tổ chức xúc tiến thương mại Nhật Bản Jetro tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp Nhật Bản mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ tích cực về pháp luật và cải cách hành chính từ phía chính phủ Việt Nam.
Bởi các doanh nghiệp Nhật Bản luôn tôn trọng pháp luật, hoạt động kinh doanh cởi mở và công bằng, hướng tới cùng phát triển với xã hội Việt Nam.